Đầy đủ thông tin vào các ô họ và tên, email đăng nhập, mật khẩu, nhập lại mật khẩu, mã bảo vệ hoặc đăng nhập bằng tài khoản SSO Viettel mà thầy cô đã đưa cho từng học sinh. Sau đó click đăng nhập để vào trang web. 2. Đăng nhập K12 Online trên ứng dụng điện thoại.
Bước 1. Tải và mở ứng dụng K12 Online. Bước 2. Tại màn hình đăng nhập, điền tên tài khoản, mật khẩu SSO Viettel mà thầy cô đã đưa, sau đó nhấn đăng nhập. Cảm ơn bà Phạm Thị Ngọc Lan, Giám đốc Trung tâm Giáo dục số của Tập đoàn Viễn thông Quân đội Viettel đã tham gia trả lời chương trình chuyển đổi số của chúng tôi ngày hôm nay. Thưa bà, trong thời gian vừa qua thì rõ ràng là các bậc phụ huynh cũng như các cái nhà trường và giáo viên thì đều quá quen thuộc với cụm từ là học trực tuyến hay học online. Tuy nhiên thì chúng tôi được biết là Tập đoàn Viễn thông Quân
bước bốn tại màn hình đăng nhập điến tên tài khoản mật khẩu sso việt theo mà thầy cô đã đưa sau đó nhấn đăng nhập

bước chín tại màn hình đăng nhập điến tên tài khoản mật khẩu sso việt theo mà thầy cô đã đưa sau đó nhấn đăng nhập

bước mười năm tại màn hình đăng nhập điến tên tài khoản mật khẩu sso việt theo mà thầy cô đã đưa sau đó nhấn đăng nhập

bước mười chín tại màn hình đăng nhập điến tên tài khoản mật khẩu sso việt theo mà thầy cô đã đưa sau đó nhấn đăng nhập